Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia Samdech Krolahom Sakheng đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định, trong tổng thể mối quan hệ hai nước.
Hợp tác trên lĩnh vực an ninh quốc phòng luôn được lãnh đạo các cấp coi trọng, thúc đẩy và xác định là trụ cột.
Trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị cơ quan chức năng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia và Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục tăng cường đấu tranh các chuyên án chung đối với các loại tội phạm, phối hợp giải cứu, hồi hương công dân Việt Nam.
Đang bị giam giữ, ép buộc lao động trong các cơ sở đánh bạc trái phép tại Campuchia về nước.
Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Samdech Krolahom Sakheng và lãnh đạo Campuchia.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo cơ quan chức năng của Campuchia có giải pháp phù hợp, tháo gỡ khó khăn cho cộng đồng người gốc Việt.
Tiếp tục giải quyết các loại giấy tờ hành chính để người dân đảm bảo các điều kiện theo quy định.
Đồng thời có chính sách hỗ trợ cho người gốc Việt thuộc diện di rời, tái định cư, tạo điều kiện để doanh nghiệp Việt Nam.
Chuyển đổi nghề nghiệp thông qua tuyển dụng vào các dự án đầu tư tại Campuchia.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia Samdech Krolahom Sakheng bày tỏ tin tưởng với tình cảm chân thành, tình.
Và sự tin cậy lẫn nhau, hai nước nhất định sẽ phát huy mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài, cùng nhau giải quyết hiệu quả các vấn đề.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia cho rằng hai nước cần tăng cường kết nối hạ tầng.
Cùng nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ và hội nhập.
Trước mắt, hai bên chuẩn bị tốt để tổ chức thành công hội nghị các tỉnh giáp biên, khánh thành hai cửa khẩu mới giữa hai nước.
Qua đó thúc đẩy xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Do ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ đón.
Đồng chủ trì hội nghị tổng kết kế hoạch hợp tác năm 2022 và ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Thời gian qua, lực lượng chức năng Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia đã không ngừng tăng cường công tác phối hợp.
Cùng thống nhất xác định hợp tác về an ninh quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hợp tác hai nước.
Việc bảo đảm an ninh, ổn định chính trị tại nước này có ý nghĩa quan trọng trong việc ổn định và phát triển của nước kia.
Phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao hai nước.
Đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, kịp thời trao đổi thông tin, điều tra xác minh.
Và truy bắt các đối tượng phạm tội từ nước này trốn sang nước kia, giải quyết các vấn đề phát sinh ngay tại cơ sở.
Kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia trong năm 2022 đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó đã chủ động đề ra các chương trình kế hoạch phối hợp đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, xác minh đấu tranh các đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt, công an các tỉnh hai bên biên giới đã tích cực phối hợp giải quyết nhiều vụ việc phức tạp.
Không để ảnh hưởng đến mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bên, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân mỗi nước.
Thường xuyên phối hợp trao đổi tình hình quốc tế, khu vực có liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Chia sẻ thông tin, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Đặc biệt, Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ trao đổi thông tin giúp Bộ Nội vụ Campuchia đảm bảo an ninh.
Và tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN 40 41 và các hội nghị cấp cao liên quan diễn ra tại Campuchia.
Cuộc bầu cử hội đồng xã phường nhiệm kỳ năm.
Trên cơ sở đó, Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ, chia sẻ kinh nghiệm trong việc tổ chức các sự kiện lớn trong năm hai nghìn hai mươi.
Như SEA Games 32, Paragame, bầu cử Quốc hội khóa 7 tại Campuchia.
Đồng thời chủ động nắm thông tin, bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị diễn ra tại mỗi nước.
Các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Và tăng cường công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh, an toàn, trật tự xã hội của mỗi nước.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Samdech Krolahom Sakheng.
Đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đang quản lý trên 8,8 triệu giấy phép lái xe ô tô.
Làm nền tảng để triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và kết nối tích hợp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để thực hiện thành công việc mở rộng hệ thống dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 đổi giấy phép lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thời gian vừa qua, các sở giao thông vận tải trên toàn quốc đang đẩy mạnh việc tuyên truyền để người dân biết và sử dụng dịch vụ này.
Vâng, tuy nhiên qua thực tế triển khai thì vẫn còn một số vướng mắc cần tháo gỡ để người dân có thể tiếp cận dịch vụ này thuận lợi hơn.
Và những thông tin cụ thể về vấn đề này sẽ được cung cấp trong phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Với mục đề án 06 thao gỡ vướng mắc trong cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, dịch vụ công về đổi giấy phép lái xe là một.
Trong 25 dịch vụ công của ngành giao thông vận tải được Thủ tướng Chính phủ cho phép tích hợp lên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Với kỳ vọng tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc cấp đổi giấy phép lái xe.
Trước những bất cập đang tồn tại, mới đây, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Khẩn trương ra soát, khắc phục những vướng mắc liên quan đến dịch vụ công trực tuyến, đổi giấy phép lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chấn chỉnh việc trực hỗ trợ, phục vụ người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến này.
Bởi theo phản ánh của người dân, những ngày vừa qua thì bộ phận một cửa của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhiều thời điểm bị ùn ứ do quá tải người đến làm thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.
Trong khi đó, quy trình cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Còn phức tạp, khó thực hiện, gây khó khăn cho người dân.
Mặc dù việc cấp đổi giấy phép lái xe hiện nay đã có thể thực hiện qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên những ngày qua, tại hai bộ phận một cửa giải quyết thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.
Của Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội luôn trong tình trạng quá tải.
Trung bình mỗi ngày tại bộ phận một cửa tiếp nhận khoảng 350 đến 400 trường hợp người dân đến làm thủ tục.
Những ngày cao điểm tăng từ 700 đến 800 trường hợp một ngày.
Vì nhiều lý do khác nhau nên người dân vẫn trực tiếp đến bộ phận một cửa của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội để thực hiện các thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe. Công nghệ nó cũng không được dành cho lắm, với hai nữa là sợ là làm qua mạng thì nó cũng rắc rối nhiều cái.

Đây luôn. Trong cái giai đoạn đầu khi thực hiện triển khai cái đề án 06 thì cũng có xảy ra một số những cái lỗi trong quá trình thực hiện cái dịch vụ công này.
Nhưng mà hiện tại đến thời điểm này thì về cơ bản đã khắc phục được toàn bộ cái lỗi như vậy để đảm bảo thuận tiện hơn cho người dân.
Trong khi đến đổi giấy phép lái xe.
Liên quan đến cái dịch vụ công mức độ 4 về khám sức khỏe, giấy cho giấy phép lái xe.
Thì cũng có những cái hạn chế trong cái thời gian.
Qua thì thành phố Hà Nội đã có văn bản gửi Bộ Y tế về việc là mở rộng các cái cơ sở khám chữa bệnh.
Để có thể khám sức khỏe cho người lái xe và tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Trước mắt, để giải quyết tình trạng quá tải tại bộ phận một cửa, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Đã tách bộ phận trả kết quả sang một địa điểm khác để giảm tải.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Xin mời số 2044.
Đơn cử như ở Hà Nội, chỉ có 3 cơ sở y tế là Bệnh viện E, Bệnh viện Giao thông Vận tải và Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Được kết nối với hệ thống.
Con số này ở Hà Nam là 8 cơ sở.
Do thiếu cơ sở khám và cung cấp giấy khám sức khỏe điện tử nên nhiều người dân thì đã phải nhận giấy khám sức khỏe bản giấy.
Sau đó mang đến Ủy ban nhân dân cấp xã để chứng thực điện tử.
Việc này thì đã khiến mất thời gian đi lại, dẫn đến việc người dân chưa thực sự mặn mà với việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đứng trước bài toán này, tại thành phố Hải Phòng, một phần mềm riêng biệt phục vụ người dân cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến.
Đã được Sở Giao thông Vận tải xây dựng và đưa vào vận hành, đã mang lại kết quả tích cực, giải quyết được vấn đề liên thông dữ liệu khám sức khỏe.
Bộ phận một cửa Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng hơn một năm trở lại đây.
Luôn trong tình trạng vắng vẻ.
Việc làm thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe giờ đây đã được thực hiện một cách đơn giản ở bất cứ không gian nào với một chiếc smartphone.
Phần mềm cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến do Sở Giao thông Vận tải tp Hải Phòng xây dựng được vận hành trên nền tảng web.
Người dân thay vì phải đăng nhập bằng tài khoản thì chỉ cần cung cấp số điện thoại di động.
Sau đó ấn chọn các trường thông tin đã được tích hợp sẵn là đã hoàn thành các thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.

Để giải bài toán liên thông dữ liệu từ các cơ sở y tế, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng đã xây dựng chuyển giao cho các cơ sở y tế.
Phần mềm kết nối liên thông cơ sở dữ liệu điện tử về kết quả khám sức khỏe của lái xe.
Cùng với việc sử dụng chữ ký số điện tử đã góp phần tạo thuận lợi lớn cho người dân khi làm thủ tục đổi giấy phép lái xe.
Giúp quá trình thụ lý hồ sơ và giải quyết của cơ quan cấp đổi giấy phép lái xe có đầy đủ thông tin cần thiết.
Sau những giờ phút vất vả trên thao trường là niềm vui bên đồng chí đồng đội, hoàn thiện bản thân và trưởng thành là một con đường dài. Và những bước đi đầu tiên của mỗi tân binh với tâm thế vững vàng, khí thế là sự đồng hành của những người thầy giáo tận tâm nơi thao trường.